Hỗ trợ Việt Nam. Đồng bằng sông Cửu Long là khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của biến đổi khí hậu. Do vậy, cần có kế hoạch ứng phó cụ thể và chi tiết cho khu vực này.
Bên cạnh đó cũng cần có chiến lược phát triển vùng một cách gắn kết để bảo vệ vùng ven biển, cũng như có các hoạt động canh tác nông nghiệp sao cho phù hợp với những tác động của biến đổi khí hậu. Xin mời quý vị cùng.